để đáp ứng nhu cầu học tập của học sinh trong năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đưa thêm gần 1.500 phòng học và sử dụng ở tất cả cấp học.
Trong đó gần 1.000 phòng xây mới hoàn toàn, 500 phòng được cải tạo thay thế.
Đây là một sự cố gắng lớn lao của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố đối với sự nghiệp trồng người.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo thành phố, năm học 2017-2018, toàn thành phố sẽ tăng thêm 59.082 học sinh.
Mặc dù Ủy ban Nhân dân thành phố đã có nhiều nỗ lực từ cấp vốn ngân sách, vốn vay kích cầu.
Nhưng do dân số cơ học tăng nhanh nên đã kéo theo nhiều hệ lụy từ trường học, lớp học, giáo viên đứng lớp, nguồn kinh phí.
Đặc biệt, ngành học mầm non trong các khu chế xuất, khu công nghiệp, nhu cầu gửi trẻ tăng đột biến.
Trong đó chủ yếu là trẻ dưới 36 tháng tuổi.
Khu công nghiệp nó phát triển cho nên là người dân cũng đến đây để mà lập nghiệp đó, cho nên là cái số lượng học sinh nó tăng.
Hướng tới thì sẽ xây dựng nhiều cái trường mầm non và trường tiểu học cũng như là trường trung học cơ sở.
Để phục vụ cho những nhu cầu gửi con em của người dân trên địa bàn cũng như là những cái nơi tạm trú.
Và trong đó là đặc biệt là có những người lao động làm ở khu công nghiệp.
Trung bình mỗi năm, các quận huyện tăng thêm khoảng 20 học sinh tiểu học.
Tức là cần thêm từ 500 đến 600 phòng học mỗi năm.
Đặc biệt ở bậc tiểu học, tỷ lệ học sinh được học hai buổi một ngày hiện nay chỉ đạt 69.
Do đó, để đạt mục tiêu 100% học sinh tiểu học được học hai buổi một ngày.
Các địa phương cần huy động các nguồn lực xã hội, đặc biệt công tác xã hội hóa về giáo dục.
Mà rất là đông đông học sinh, đông dân cư như vậy thì đã đảm bảo đủ tất cả các chỗ học cho học sinh phổ thông.
Kể cả cái công tác thực hiện cái công tác giữ trẻ từ 6 đến 18 tháng tuổi ở 12 quận huyện của thành phố.
Cái việc mà đổi mới cái cách đánh giá rồi đổi mới cái phương thức tổ chức cái hoạt động dạy và học cho học sinh phổ thông cũng vậy.
Từ những cái chỉ đạo từ thông tư 30 của Bộ cho đến các cái việc mà lấy học sinh làm cái mục tiêu để phát huy cái sự năng động của các em học sinh.
Thì đối với đội ngũ thành phố và sự chỉ đạo chung là đã thực hiện được ở các nhà trường.
Hiện nay mọi công tác chuẩn bị đang được các trường học triển khai hết sức khẩn trương.
Từ công tác đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị dạy học, đội ngũ giáo viên, sẵn sàng cho ngày khai trường.